Sau khi tiến hành kiểm tra về nguyên nhân gây ra mùi hôi tại khu vực Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo kết luận của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về cuộc khảo sát khu liên hiệp xử lý chất thải Đà Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Công nghệ sinh học Sài Gòn, Công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải Việt Nam.
Theo đó, mùi hôi chủ yếu được phát sinh từ khu trôn lấp rác thải.
Và khu chứa nước thải công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải rắn Việt Nam, bãi rác Đa Phước.
Trước mắt, để hạn chế thấp nhất việc khuếch tán mùi hôi, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu.
Đơn vị này phải tăng cường các biện pháp bảo vệ môi trường, đặc biệt là bãi chôn lấp chất thải rắn sinh hoạt.
Xử lý nghiêm các trường hợp xe vận chuyển để rơi vãi chất thải và không bảo đảm vệ sinh môi trường.
Về lâu dài, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng khu công nghệ môi trường xanh thuộc xã Tân Thành.
Huyện Thủ Thừa, Long An, quy mô 1.760 ha để di rời bãi rác Đa Phước về đây.